Thưa quý vị, giới chức Argentina đã đặt sân bay quốc tế Aeroparque Jorge Newbery.
Tọa lạc gần trung tâm thủ đô Buenos Aires vào tình trạng báo động cao.
Sau khi có cảnh báo ẩn danh rằng bom có thể phát nổ trên các máy bay khởi hành từ sân bay này.
Buenos Aires dẫn thông báo của cơ quan hàng không dân dụng Argentina cho biết.
Các biện pháp tăng cường an ninh đã được triển khai ngay lập tức tại sân bay Aeroparque Jorge Newbery.
Trong khi một số chuyến bay bị hủy hoặc chuyển sang sân bay quốc tế Ministro Pistarini nằm ở ngoại ô thành phố.
Ngoài ra, lệnh sơ tán và khám xét tạm thời cũng được ban hành, đặc biệt là ở khu vực trước khi lên máy bay.
Tuy nhiên, an ninh sân bay không tìm thấy bất kỳ thiết bị nổ.
cùng ngày cảnh sát argentina đã đặt sân bay aeroparque coghenilberry
Argentina cũng thông báo đã bắt giữ một đối tượng gửi thư điện tử tới Đại sứ quán Mỹ và Israel.
Tại Buenos Aires với nội dung đe dọa đánh bom.
Tuyên bố của cảnh sát nêu rõ, đối tượng không chỉ gửi email đe dọa đánh bom tới Đại sứ quán Mỹ và Israel hôm 18 tháng 10.
Mà trước đó còn gửi cả tin nhắn đe dọa tới các cơ quan đại diện và nhân viên ngoại giao của Canada.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Iran và phái đoàn của Liên minh châu Âu EU tại Argentina.
Trong thời gian từ ngày 29 tháng 8 đến mùng 1 tháng 9.
Tại nơi cư trú của đối tượng, các nhân viên an ninh đã thu giữ điện thoại di động, máy tính xách tay.
thẻ nhớ cùng các thiết bị điện tử khác làm bằng chứng phục vụ công tác điều tra.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi ngày hôm qua nhấn mạnh, Ai Cập sẽ không cho phép một cuộc di cư ồ ạt.
Từ dải Gaza sang bán đảo Sinai của nước này. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh người dân tại dải Gaza.
Đang phải di tản sang các nước láng giềng do cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas.
Ai Cập cho rằng đây sẽ là một cuộc di cư nguy hiểm, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc cung cấp viện trợ.
Một cách liên tục và bền vững cho Gaza, bao gồm thực phẩm, vật tư y tế và các hình thức viện trợ nhân đạo khác.
Để hỗ trợ 2,3 triệu người Palestine đang sinh sống ở giải đất ven biển này.
Dự kiến trong ngày hôm nay, Ai Cập sẽ tổ chức một hội nghị thượng đỉnh về cuộc khủng hoảng tại Gaza.
Hội nghị dự kiến sẽ có sự tham gia của một số nguyên thủ và người đứng đầu các nước Ả Rập và các nhà ngoại giao châu Âu.
Kể từ khi cuộc xung đột vũ trang giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza bắt đầu nổ ra từ ngày 7 tháng 10.
Tổng thống El-Sisi đã nhiều lần nhấn mạnh rằng Ai Cập phản đối các chính sách trừng phạt tập thể của Israel đối với dân thường ở dải đất này.
Cũng như bất kỳ nỗ lực nào nhằm di rời cư dân Gaza sang bán đảo Sinai.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã xác nhận thông tin hai công dân Mỹ đã được thả tự do sau 14 ngày bị Hamas bắt làm con tin.
Hai công dân Mỹ được Hamas trả tự do là bà Judith Stein Raanan, 59 tuổi, và con gái Natalie Shoshana Raanan, 19 tuổi, đến từ Chicago, Mỹ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định hai người này và gia đình họ sẽ nhận được sự hỗ trợ của chính phủ Mỹ để sớm hồi phục sau thời gian qua.
Tổng thống Biden cũng nhấn mạnh rằng chính quyền của ông đang làm việc ngày đêm để có thể giải phóng các con tin là công dân Mỹ bị Hamas bắt giữ.
Lực lượng phòng vệ Israel cũng đã xác nhận thông tin về việc hai con tin Mỹ được Hamas.
Trao trả tự do và những người này đã được tiếp nhận tại biên giới ở dải Gaza.
Giới chức Mỹ cho biết hiện vẫn còn công dân Mỹ bị Hamas bắt làm con tin, nhưng chưa từng thông báo cụ thể có bao nhiêu con tin là công dân Mỹ.
Nhà Trắng ngày hôm qua đã đệ trình Quốc hội kế hoạch viện trợ đầy tham vọng dành cho Israel và Ukraine.
Cũng như chi phí để đảm bảo an ninh biên giới Mỹ với tổng trị giá 106 tỷ đô la Mỹ.
Kế hoạch được Tổng thống Mỹ Joe Biden đưa ra chỉ vài ngày sau khi ông trở về từ chuyến thăm Israel.
Một đồng minh quan trọng của Mỹ ở khu vực.
Kế hoạch của chính quyền Tổng thống Mỹ dự chi 14,3 tỷ đô la Mỹ cho Israel.
Phần lớn để hỗ trợ cho hệ thống đánh chặn tên lửa vòm sắt và mua sắm các loại vũ khí khác.
Bên cạnh đó là khoản chi hơn 9 tỷ đô la Mỹ gửi hàng viện trợ nhân đạo dành cho cả người dân ở Israel và dải Gaza.
Trong khi đó, khoản chi lớn nhất là hơn 61 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine để trang bị bổ sung các thiết bị quân sự.
Viện trợ kinh tế và hỗ trợ đảm bảo an ninh.
Kế hoạch cũng bao gồm khoản kinh phí 13,6 tỷ đô la Mỹ nhằm giải quyết vấn đề an ninh tại biên giới Mỹ-Mexico.
Trong bối cảnh làn sóng người di cư từ Mỹ Latin và vùng Caribe đến đây ngày một đông.
Đề xuất trên được đưa ra khi hoạt động tại Quốc hội Mỹ đang bế tắc do Đảng Cộng hòa kiểm soát Hạ viện.
Chưa thể bầu được chủ tịch mới. Vì vậy, việc thông qua có thể sẽ không dễ dàng.
Hạ nghị sĩ Cộng hòa theo đường lối bảo thủ cứng rắn ông Jim Jordan ngày 20 tháng 10.
Đã thất bại nặng nề trong lần bỏ phiếu thứ ba cho vị trí chủ tịch.
Hạ viện Mỹ, khiến cơ quan lập pháp này tiếp tục trong tình trạng không có người lãnh đạo.
Và không thể đáp ứng yêu cầu viện trợ cho Ukraine và Israel của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Theo kết quả kiểm phiếu, ông Jordan chỉ nhận được 194 phiếu ủng hộ.
Mất 25 phiếu từ phía các nhà lập pháp đảng Cộng hòa của ông.
Nhiều hơn con số 22 hạ nghị sĩ Cộng hòa phản đối ông ở vòng bỏ phiếu thứ hai hôm 18 tháng 10.
Đảng Cộng hòa sau đó đã bỏ phiếu trong cuộc họp kín về kết quả.
một trăm mười hai phiếu từ phía các nhà lập pháp đảng cộng hòa của ông
86 phiếu chống để thu hồi đề cử của ông Jordan.
Hiện chưa rõ Đảng Cộng hòa sẽ đề cử ai tiếp theo.
Hạ viện Mỹ đang kết thúc tuần làm việc thứ ba mà không có người lãnh đạo.
Và không thể xem xét gói chi tiêu an ninh quốc gia trị giá 106 tỷ đô la Mỹ.
Do Tổng thống Biden công bố ngày 20 tháng 10.
Nhằm tăng cường an ninh biên giới của Mỹ và gửi hàng tỷ đô la Mỹ đến Israel và Ukraine.
Hiện ông Mark Henry đang giữ vai trò quyền chủ tịch Hạ viện.
Cho đến khi Quốc hội Mỹ bầu ra một nhà lãnh đạo mới.
Thay thế ông Kevin McCarthy bị bãi nhiệm hôm 3 tháng 10 vừa qua.
Nguồn tin cấp cao trong quân đội Niger ngày hôm qua cho hay.
Một toán binh sĩ Pháp đã rời khỏi nước này để đến Cộng hòa Sát.
Đây là những người đầu tiên trong số 1.450 binh sĩ Pháp.
Đang đến trú tại Niger phải rời khỏi nước này.
Theo yêu cầu trước đó của chính quyền quân sự.
Theo nguồn tin, toán binh sĩ Pháp đã rời khỏi các căn cứ.
Ở phía tây nam Niger từ tuần trước.
Và đến thủ đô N'Djamena của Cộng hòa Chad an toàn.
Tướng Pháp Eric Ozan khẳng định tiến trình rút quân trên diễn ra suôn sẻ.
Nhưng Chad không phải là chặng dừng chân cuối cùng của số binh sĩ này.
Pháp phải thực hiện tiến trình rút quân trên.
Theo yêu cầu của chính quyền quân sự Niger.
Vốn lên nắm quyền từ tháng 7 vừa qua.
Điều này không chỉ phản ánh rạn nứt trong quan hệ quân sự.
Giữa Pháp với quốc gia Tây Phi từng một thời là thuộc địa của Pháp.
Mà còn giáng đòn mạnh vào ảnh hưởng của Paris ở khu vực xung đột Sahel.
Theo khảo sát của Reuters đối với 85 nhà kinh tế.
Chu kỳ tăng lãi suất của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã kết thúc.
Nhưng ECB sẽ chỉ nới lỏng chính sách tiền tệ sớm nhất.
Là vào tháng 7 năm 2024.
Vào tháng 9 năm nay, ECB đã nâng lãi suất chủ chốt 25 điểm cơ bản.
Lên 4% và lãi suất tái cấp vốn lên 4,5%.
Nhưng phát tín hiệu cho thấy lần tăng lãi suất thứ 10.
Trong 14 tháng này có thể là lần cuối cùng.
Không một nhà kinh tế nào trong số 85 nhà kinh tế.
tham gia khảo sát trong các ngày mười hai đến mười chín tháng mười
Nhận định ECB sẽ tiếp tục tăng lãi suất.
Trong khi thời điểm về lần cắt giảm đầu tiên khó dự báo hơn.
Trong cuộc khảo sát được thực hiện sau cuộc họp tháng 9 của ECB.
Trong số 70 người trả lời cho rằng.
Lần cắt giảm đầu tiên sẽ là vào quý 2 năm tới hoặc sớm hơn.
Trong khi đó, đa số các nhà kinh tế tham gia một cuộc khảo sát khác.
Của Reuters cho rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Sẽ cắt giảm lãi suất vào trước thời điểm giữa năm tới.
Các nước Bắc Âu đã hối thúc người dân nên thận trọng.
Trong bối cảnh cơn bão mạnh.
Babet dự kiến sẽ quét qua khu vực này, gây mưa to và gió giật mạnh.
Một số chuyên gia khí tượng cảnh báo.
Bão Babet có nguy cơ trở thành cơn bão lớn trong lịch sử.
Cơ quan khí tượng Anh dự báo cơn bão quét qua quần đảo Anh.
Miền Nam Thụy Điển, miền Bắc nước Đức và một số vùng của Na Uy.
Tại Vương quốc Anh, nhiều khu vực phía đông Scotland đã ngập nghiêm trọng.
Trong khi bão Babet sắp đổ bộ, kéo theo mưa lớn bất thường.
Với sức gió là hơn 110 km một giờ.
Một phụ nữ đã thiệt mạng sau.
Khi bị cuốn trôi xuống sông.
Lực lượng chức năng Anh đã sơ tán khoảng 400 hộ gia đình.
Để đề phòng nguy cơ lũ lụt do mưa lớn gây ra.
Nhiều trường học buộc phải đóng cửa.
Trong khi đó, hàng nghìn ngôi nhà tại vùng Scotland lâm vào cảnh mất điện.
Thưa quý vị, rác thải nhựa vẫn là vấn đề nhức nhối trên toàn cầu.
Nhựa vốn cấu tạo từ những phân tử hóa học phức tạp.
Có độ bền cao, do đó cũng rất khó phân hủy.
Vậy có khi nào quý vị và các bạn từng nghĩ rằng
Một ngày nào đó, rác thải nhựa sẽ trở thành nhiên liệu.
Cho chính chiếc ô tô hay xe máy hay không?
Hiện một doanh nghiệp ở Kenya đã và đang biến điều này thành sự thật.
Khi tạo ra quy trình tái chế rác thải nhựa thành xăng.
Cho các loại phương tiện sử dụng động cơ đốt trong.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
ProGreen Innovations là một trong số ngày càng nhiều công ty ở Kenya.
Đã tham gia vào thị trường.
Chuyển đổi nhựa thành nhiên liệu hóa lỏng.
Thông qua quá trình nhiệt phân, nhựa sẽ trở thành nhiên liệu lỏng.
Thay thế xăng và dầu diesel.
Pro Green Innovation là công ty sản xuất nhiên liệu có nguồn gốc từ rác thải.
Chúng tôi biến rác thải thành nhiên liệu có thể sử dụng được.
Hiện tại, trọng tâm của chúng tôi là nhựa phế thải.
Vì vậy, chúng tôi xử lý qua quá trình nhiệt phân.
Và cuối cùng thành phẩm chúng tôi thu được là nhiên liệu có thể thay thế xăng dầu.
Nhiệt phân liên quan đến việc làm nóng nhựa.
Ở nhiệt độ rất cao.
Trong điều kiện không có oxy, do đó quá trình đốt cháy không xảy ra.
Hạn chế ô nhiễm môi trường.
Với vốn đầu tư và chi phí vận hành thấp, công nghệ nhiệt phân này.
Rất phù hợp với xử lý rác thải nhựa ở các quốc gia đang phát triển như Kenya.
Qua quá trình này, một số khí được ngưng tụ thành chất lỏng.
Gọi là dầu sinh học và sản phẩm phụ là than sinh học dùng để đốt lò.
Quy trình sản xuất của chúng tôi bao gồm một số bước.
Đầu tiên bạn sẽ lấy được nhựa thải.
Nhựa thải sẽ cần được nghiền nhỏ.
Sau đó phải được làm sạch và đưa vào lò phản ứng.
Trong quá trình vận hành lò, chúng tôi sử dụng than và được làm ra từ nhựa phế thải.
Tiếp đó là quá trình bay hơi, ngưng tụ và thu hoạch sản phẩm là nhiên liệu.
Theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, sản lượng rác thải nhựa toàn cầu.
Lên tới 400 triệu tấn mỗi năm.
Chỉ có 12% trong số đó được đốt và 9% được tái chế.
Để giải quyết một phần vấn đề này, công ty của anh Muritu đã lấy nhựa thải.
Từ các bãi rác hoặc mua từ các đại lý.
Tại chính địa phương.
Và những sản phẩm công ty làm ra được chính ông chủ Muritu sử dụng.
Để chạy máy cắt nhựa, máy cưa và thậm chí cả xe ô tô cá nhân.
Chúng tôi sản xuất hai loại nhiên liệu thay thế.
Nhiên liệu đầu tiên là xăng thay thế.
Loại xăng thay thế được sử dụng cho các máy cỡ nhỏ và vừa.
Như máy cưa điện, máy bơm nước, máy cắt cỏ và bất kỳ loại máy móc nhỏ nào khác.
Đối với nhiên liệu diesel thay thế, có thể sử dụng được cho động cơ diesel hạng nặng.
Máy phát điện.
Nó cũng được sử dụng cho các phương tiện giao thông như chính xe của tôi.
Ông Nixon Otieno, một chuyên gia về biến đổi khí hậu.
Và là nhà tư vấn về tính bền vững ở địa phương.
Đánh giá rất cao công việc mà ProGreen Innovations đang theo đuổi.
Công nghệ xử lý rác thải này hoàn toàn khép kín.
Và không tạo ra nhiều khí thải độc hại, gây ảnh hưởng tới môi trường và con người.
Lượng khí thải tạo ra trong quá trình này hầu như rất ít.
Và hoàn toàn có thể xử lý được bằng các công nghệ đang có.
Công ty ProGreen Innovations có khả năng sản xuất 1.000 lít nhiên liệu.
Cứ sau 2 đến 3 ngày.
Và dù chỉ đang ở giai đoạn thử nghiệm.
Nhưng quy trình này cho thấy nhiều kết quả.